Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng các thành viên đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh đã tiếp xúc cử tri các xã vùng bãi ngang huyện Thạch Hà.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri huyện Thạch Hà đã bày tỏ những kiến nghị mong muốn Quốc hội, Chính phủ tiếp tục ban hành các chính sách kích thích phát triển sản xuất.
Liên quan đến vấn đề triển khai dự án mỏ sắt Thạch Khê, cử tri mong muốn nhà nước đầu tư xây dựng hệ thống cơ sở hạ tầng, bố trí nguồn vốn cho các xã nằm trong vùng đang chịu ảnh hưởng của dự án, đồng thời cân nhắc kỹ lưỡng các phương án bảo đảm kỹ thuật, môi trường, kinh tế khi triển khai dự án.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ thẳng thắn trao đổi và làm rõ một số nội dung liên quan đến phát triển kinh tế xã hội của đất nước và của tỉnh Hà Tĩnh.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đã tiếp thu, giải đáp những băn khoăn, đề xuất, kiến nghị của cử tri về công tác xây dựng pháp luật, phòng chống tham nhũng, xây dựng nông thôn mới.

Huyện Thạch Hà.